Các mối quan hệ trong cuộc sống hàng ngày không thể tránh khỏi những bất đồng và mâu thuẫn.
Dẫu là chuyện nhỏ nhặt, nếu không được giải quyết đúng cách sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy khôn lường.
Nhất là những khúc mắc xoay quanh vấn đề tiền bạc sẽ dễ đẩy con người đến hành vi thiếu kiểm soát.
Thậm chí là có án mạng xảy ra.
Mới đây, sự việc em chồng phi tang chị dâu dưới mương nước khiến dư luận bàng hoàng.
Công an Thanh Hóa đã khởi tố bắt tạm giam Lương Thị Xuân, 42 tuổi, để điều tra về hành vi giết người.
Theo nhà chức trách, khoảng 14 h ngày 16 tháng 3, Xuân gặp người họ hàng là Lê Thị Phương, 48 tuổi.
Bố chồng chị Phương và mẹ chồng Xuân là hai anh em ruột.
Gặp nhau trên đồi keo và hai người xảy ra tranh cãi do trước đó hùn vốn mua máy xúc làm ăn chung xong thua lỗ.
Sau đó Xuân dùng thanh sắt đánh vào đầu khiến chị Phương tử vong.
Tiếp đến, Xuân giấu.
Chị Phương ở mương nước cạnh đường, dùng bao tải để che lại.
Đặc biệt, trong đám tang của chị Phương, người đàn bà này vẫn đến dự và hành xử như người họ hàng thân thiết.
Sự việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn nhớ chiều muộn một ngày cuối tháng 10 năm 2000.
Một người dân đi dọc con đường làng chạy quanh mương thủy lợi của xóm Dạng, xã Đức Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đã trông thấy có vật gì đó rất lạ đang nổi lập lờ dưới những gợn nước nhấp nhô.
Khi đi lại gần.
Người này trở nên bủn rủn khi vật thể lạ ấy chính là cơ thể người.
Khi có mặt tại hiện trường, công an tỉnh Hà Nam xác định thi thể này đã được người dân vớt lên bờ.
Theo mô tả thì lúc tìm thấy, thi thể nổi ở tư thế sấp với mặt nước.
Tiến hành khám nghiệm, bước đầu cơ quan điều tra nhận định nạn nhân là nữ giới, ngoài 30 tuổi.
Nguyên nhân chết là do ngạt nước và thời gian từ khoảng hơn 10 tiếng trước đó.
Mặc dù phần thân dưới không có thương tích hay dấu vết đáng nghi.
Của nạn nhân, công an phát hiện có nhiều vết thương gây nên bởi vật cứng.
Những kết quả khoa học này cho thấy.
Nạn nhân đã bị đánh trước khi thả xuống nước rồi tử vong.
Đó chính là dấu hiệu của một vụ án giết người.
Các cán bộ của đơn vị kỹ thuật hình sự cũng cho hay.
Tuy quần áo trên người nạn nhân còn nguyên.
Nhưng nạn nhân trước đó đã bị xâm hại tình dục.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn tới vụ án.
Nạn nhân nữ này hoàn toàn lạ mặt với người dân trong xóm.
Họ nói chưa từng gặp người này ở đây trước đó.
Công an cũng.
Không thu thập được bất cứ giấy tờ tùy thân nào để truy ra danh tính của nạn nhân.
Các điều tra viên đưa ra nhận định.
Nếu chưa thể xác định được nạn nhân là ai, vụ án sẽ còn bế tắc.
Thế nhưng với những dấu vết chứng cứ để lại tại hiện trường.
Điều này là không hề đơn giản.
Vào thời điểm này, nhiều tổ trinh sát đã tỏa đi khắp các thôn xóm của huyện Lý Nhân để giả soát.
Tại các khu vực lân cận, không phát hiện người phụ nữ nào mất tích.
Hay đi khỏi nhà trong khoảng thời gian xảy ra vụ án.
Như vậy chắc chắn nạn nhân là từ nơi khác đến đây.
Việc nạn nhân được phát hiện chết dưới mương nước cũng không phải là hiện trường chính.
Rất có thể sau khi hành hung, xâm hại tình dục.
Hung thủ đã đem thi thể người phụ nữ này ra mương nước với ý đồ phi tang, xóa dấu vết.
Nếu xác định nơi đầu tiên nạn nhân bị hành hung.
Thì nút thắt của vụ án cũng sẽ sáng tỏ.
Công an tỉnh Hà Nam tập trung hàng trăm cán bộ của các huyện thị vào cuộc giả soát.
Sau nhiều giờ, nhân thân người phụ nữ dưới mực nước đã được tìm ra.
Đó là chị Bùi Thị Hát, sinh năm 1983, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Qua tìm hiểu, chị Hát từng có một đời chồng.
Sau khi ly hôn, chị gửi con cho bố mẹ rồi về làm tại nhà máy sản xuất đồ chơi ở thành phố Phủ Lý.
Thời gian người phụ nữ này chủ yếu dành cho công việc và sinh sống trong căn nhà trọ.
Do từng đổ vỡ nên cuộc sống tình cảm, quan hệ cá nhân của chị Hát khá khép kín.
Không nhiều bạn bè.
Tại công ty, trinh sát cũng nhận được thông tin.
Chị Hát rất chăm chỉ và không có mâu thuẫn với ai.
Mặc dù đã tìm được tung tích của nạn nhân.
Thế nhưng việc những mối quan hệ xã hội mờ nhạt của chị Hát khiến công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Vào thời điểm này, một loạt đối tượng khả nghi được công an tỉnh Hà Nam làm việc nhưng không có kết quả.
Thậm chí một người từng có quan hệ thân thiết trước đây với nạn nhân cũng được sàng lọc kỹ lưỡng.
Dù vậy anh này có chứng cứ ngoại phạm rất rõ ràng nên được loại nghi ngay sau đó.
Đây là một vụ án nghiêm trọng.
Không chỉ bởi hành vi tàn ác của hung thủ mà vụ việc đã gây ra sự hoang mang trong dư luận.
Làng quê xóm dạng vốn yên bình, trong những ngày này, ở đâu cũng xôn xao, bản tán.
Ban chuyên án của Công an tỉnh Hà Nam thống nhất bằng mọi giá phải sớm khám phá và bắt giữ được đối tượng gây án.
Khi làm việc với gia đình của chị Hát, các trinh sát được bố mẹ nạn nhân cung cấp thông tin.
Trước đó chị Hát có dẫn một thanh niên về nhà và nói là bạn trai.
Tuy nhiên, bố mẹ nạn nhân không biết người này tên gì và chỉ biết.
chị hát không biết người này ở hà nam
Chi tiết đặc biệt chú ý này mở ra một gợi ý rất mơ hồ về manh mối của vụ án.
Một tổ trinh sát khác đến phòng trọ và tiếp xúc với người ở cùng nạn nhân Hát.
Chị này kể, chiều ngày 23 tháng 10 năm 2017, chị Hát nói sẽ có một người bạn mới quen đến chơi.
Sau đó người thanh niên này đến đem theo con gà đã thịt sẵn.
Nhóm ba người nấu nướng ăn uống tại phòng trọ.
Tới tối thì chị Hát lên xe máy của người bạn kia đi chơi.
Bạn cùng trọ của nạn nhân chỉ biết thanh niên này quê ở Đức Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Và sử dụng một xe máy hiệu Honda màu đỏ không rõ biển kiểm soát.
Các điều tra viên nhận ra rằng người đàn ông này chắc chắn có dính líu tới cái chết của chị Hát.
Bởi lẽ địa chỉ quê nhà anh ta lại đúng khu vực chị Hát được phát hiện đã tử vong.
Tất nhiên mọi thứ vẫn chỉ là dự đoán.
Phải tìm ra được người bạn trên mạng xã hội ấy thì mới có thể gỡ nút thắt của vụ án này.
Một loạt những thanh niên đàn ông có đặc điểm chung.
Giống với mô tả của nhân chứng trong xã Đức Lý và huyện Lý Nhân được đưa vào diện giả soát.
Ít giờ sau, danh tính người bạn mới quen qua mạng của nạn nhân được làm rõ là Nguyễn Văn Thực.
Sinh năm 1984, trú tại xóm Dạng, Đức Lý, huyện Lý Nhân.
Vào thời điểm các trinh sát tìm đến nhà đối tượng, Thực không còn ở đó.
Thực có một hoàn cảnh hết sức phức tạp.
Trước đây nhiều năm, gã và bố mẹ đã từ mặt nhau.
Bố mẹ Thực bỏ quê về Hải Phòng làm nghề trồng cỏ.
Chính vì thế, khi cơ quan điều tra hỏi, những người này hoàn toàn không biết Thực đang ở đâu và với ai.
Căn nhà ở xóm Dạng cũng thường xuyên vắng bóng gã đàn ông này.
Các trinh sát đi sâu vào tìm hiểu đã thu được nhiều thông tin vô cùng giá trị về Thực.
Theo đó, gã này có tính trăng hoa, có nhiều mối quan hệ ái tình phức tạp.
Các trinh sát sau khi tiếp cận được một người bạn gái cũ của Thực.
Đã nắm được gã này tính rất vũ phu, hay rượu và gia trưởng.
Người này cung cấp thêm.
thực có một bà mẹ nuôi ở huyện xuân trường
Ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Một tổ công tác được cử đi Nam Định nhằm xác minh thông tin.
Các điều tra viên suy luận, Thực không có nhiều nơi nương tựa.
Và rất có thể gã sẽ mò về Xuân Trường để xin tiếp tế rồi mới té thật xa.
Thời điểm các trinh sát xuất hiện tại căn nhà của mẹ nuôi Thực, gã không có mặt.
Thế nhưng mọi diễn biến di động xung quanh khu vực này đều được giám sát rất chặt chẽ.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 10 năm 2000.
Trước cổng nhà mẹ nuôi của Thực, bất ngờ xuất hiện một bóng đèn.
Người này lén lút, vừa đi vừa ngó nghiêng, rất cảnh giác.
Xác định đây chính là Thực, các trinh sát đã ém từ trước đó lập tức lao vào khống chế, bắt giữ gã.
Tại trụ sở công an tỉnh Hà Nam, trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Thực buộc phải khai nhận hành vi sát hại chị Bùi Thị Hát vào đêm ngày 23 tháng 10.
Gã khai trước đó một thời gian, qua mạng xã hội, quen với chị Hát.
Do trong hoàn cảnh từng đổ vỡ hôn nhân nên.
Hai người nhanh chóng có tiếng nói chung.
Thực chủ động tán tỉnh và hẹn gặp chị Hát để nói chuyện.
Chiều ngày 23 tháng 10, gã mang theo con gà đến phòng trọ của chị Hát để ăn cơm.
Sau đó hai người lên xe máy đi chơi.
Thực đưa chị Hát đến một quán ăn khác, tại đây gã tiếp tục uống rượu.
Thấy trời muộn, Thực rủ chị Hát về nhà gã chơi.
Tới nơi thấy cảnh nhà bừa bộn, chị Hát ngại không vào.
Thực rủ chị ra khu mương thủy lợi trước nhà tâm sự.
Tại đây, sau khi buông lời tán tỉnh.
Thực đòi hỏi.
Được quan hệ. Chị Hát nhất mực từ chối và đòi về.
Thực liền vơ lấy viên gạch đập liên tiếp nhiều nhát vào đầu của nạn nhân.
Thấy chị Hát nằm im, Thực đưa chị này về bậc thềm nhà mình.
Rồi thực hiện hành vi đổi bại.
Xong việc, sợ chị Hát sẽ tố cáo.
Thực đưa chị này quay lại mương thủy lợi rồi thả xuống với mục đích phi tang.
Chiếc áo gã đang mặc dính máu, Thường gói thêm viên gạch và cũng ném xuống nước.
Đến chiều tối 25 tháng 10, biết thi thể chị Hát đã được người dân phát hiện.
Thực rời nhà bỏ trốn.
Cho đến khi bị bắt giữ. Gã cũng khai nhận nếu lực lượng công an không phát hiện kịp thời.
Gã lấy được tiền sẽ bỏ trốn ra nước ngoài với một cô người yêu cũ.
Chỉ vì sự ham muốn bệnh hoạn của mình, Thực đang tâm tước đi mạng sống của người phụ nữ vô tội.
Sau này với tội ác không thể dung thứ, Thực đã phải nhận bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Trả giá cho hành vi mất hết nhân tính của mình.